Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu giảm căng thẳng, thì Ủy ban châu Âu mới đây đã đưa ra đề xuất gói trừng phạt thứ 10 với Nga.
Tuy nhiên, đề xuất này hiện đang vấp phải sự phản đối của 13 quốc gia thành viên.
Bất đồng lớn nhất giữa các nước châu Âu về gói trừng phạt thứ 10 với Nga nằm ở vấn đề pháp lý giữa Ủy ban châu Âu và các nước thành viên.
Liên quan đến khối tài sản 300 tỷ đô la Mỹ của Nga bị đóng băng ở các nước G7 và châu Âu.
Ba nước châu Âu phản đối gói trừng phạt thứ 10 cho rằng đề xuất áp đặt các điều khoản tiền phạt của Ủy ban châu Âu với những cá nhân, tập thể, tổ chức, bao gồm cả Ngân hàng Trung ương Nga.
Khi cố ý không khai báo giao nộp tài sản của Nga bị phong tỏa ở các nước châu Âu và G7 là thẩm quyền quốc gia, Ủy ban châu Âu không có quyền áp đặt các biện pháp này.
Ngoài ra, thì gói trừng phạt thứ 10 của Ủy ban châu Âu còn vấp phải sự phản đối của Hungary về việc áp đặt các biện pháp trừng phạt với lĩnh vực hạt nhân của Nga.